Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tham dự hội nghị.
Năm 2016 ghi nhận sự tăng trưởng mạnh mẽ của ngành thông tin và truyền thông.
Doanh thu và lợi nhuận đều tăng cao, tổng nộp ngân sách nhà nước của các doanh nghiệp trong ngành.
Cũng ước đạt tới gần 146 tỷ đồng.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã tăng cường vai trò quản lý nhà nước trong lĩnh vực báo chí.
Nghiêm túc, quyết liệt chấn chỉnh, xử lý nghiêm vi phạm.
Việc quản lý thuê bao trả trước, ngăn chặn sim giác, khuyến mại vượt quy định cũng đã được triển khai quyết liệt.
Bước đầu đã phát hiện khoảng 12 triệu sim thuê bao kích hoạt sẵn trên kênh phân phối mà chưa có thông tin chính xác.
Hoàn thành việc hỗ trợ đầu thu kỹ thuật số cho gần 500.000 hộ nghèo khi triển khai đề án số hóa truyền dẫn.
Phát sóng truyền hình số mặt đất tại năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Trong những năm qua, ngành thông tin và truyền thông luôn đi đầu tiên phong về công nghệ.
Nhất là trong các lĩnh vực báo chí, công nghệ thông tin, viễn thông, chính phủ điện tử.
Tuy nhiên, ngành cần triển khai các hoạt động theo chiều sâu, đi vào thực chất hơn.
Kiên quyết thực hiện những giải pháp đồng bộ, các chỉ tiêu cụ thể, mô hình ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Bên cạnh đó, ngành cần phát huy vai trò của báo chí trong tuyên truyền xây dựng chính phủ điện tử.
Chính phủ kiến tạo và thành phố thông minh.